Dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, một số tỉnh thành đã lập chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào để phòng chống dịch xâm nhập địa bàn.
Tại tỉnh Bình Định, các chốt kiểm tra phòng chống dịch được lập tại các điểm giáp với các tỉnh Quảng Ngãi, Phú Yên, Gia Lai và bảo đảm hoạt động thường xuyên 24 trên 24 giờ.
Bình Định vừa ra chỉ thị về việc tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 31 tháng 7, các cơ sở massage, karaoke, vũ trường, quán bar, các khu điểm du lịch, địa điểm tham quan danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử, rạp chiếu phim tạm dừng hoạt động, không tổ chức dạy thêm học thêm trong và ngoài nhà trường.
Các địa phương chủ trì phối hợp với công an tỉnh, sở y tế, bảo đảm hoạt động thường xuyên 24 trên 24 giờ của các chốt kiểm tra phòng chống dịch COVID-19.
Tại các điểm giáp với các tỉnh Quảng Ngãi, Phú Yên, Gia Lai nhằm ngăn chặn dịch xâm nhập vào địa bàn tỉnh.
Các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ khác, cơ sở y tế được phép hoạt động, không để tập trung đông người, thực hiện đeo khẩu trang bắt buộc, đo thân nhiệt, rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, giữ khoảng cách tiếp xúc, vệ sinh nhà cửa, Không có ai làm cơ sở kinh doanh thông thoáng.